Chỉ trong vòng 12 giờ đồng hồ sau khi gây án vào đêm giao thừa, đối tượng Trần Xuân Đạt sinh năm 1997 trú tại khóm 4, phường 2 thành phố Sóc Trăng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Dạng sáng ngày 11 tháng 2, Trần Xuân Đạt cùng với đồng bọn điều khiển xe mô tô đi tìm tài sản của người dân để chiếm đoạt đến khoảng 5 giờ.
Khi đi đến đoạn trước hẻm 30 đường Đoàn Thị Điểm, phường 3 thành phố Sóc Trăng, Đạt và đồng bọn đã phát hiện một người đàn ông điều khiển xe mô tô nên đã dùng dao để đe dọa cướp xe mô tô và nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận được tin báo, đến khoảng 17 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ Trần Xuân Đạt cùng với tang vật. Riêng đối tượng cùng với Đạt đi cùng với Đạt hiện nay đã bỏ trốn.
Thưa quý vị, Tết luôn là dịp để mọi người nghỉ ngơi, sum vầy với gia đình.
Thế nhưng đối với những cán bộ chiến sĩ công an thì những điều tưởng chừng như hiển nhiên ấy lại vô cùng hiếm hoi.
Đặc biệt là khi các vụ án xảy ra vào ngày Tết, việc tìm ra manh mối triệu tập các đối tượng nghi vấn gặp muôn vàn khó khăn.
Vượt lên trên hết những bất lợi này, các cán bộ chiến sĩ công an vẫn quyết tâm phá án đến cùng.
Và mới đây tại Đà Nẵng, những cán bộ chiến sĩ của công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người dân vào đêm 30 Tết.
Việc khẩn trương làm rõ vụ án đã được nhân dân thành phố biểu dương khen ngợi.
Đêm 30 Tết, ngay khi nhận được thông tin trình báo của một người dân về việc bị một đối tượng cướp giật điện thoại tại khu vực trước ga Đà Nẵng.
Công an phường Tân Chính đã cắt cử lực lượng tổ chức xác minh và truy vết theo dấu nghi phạm.
Khó khăn lớn nhất lúc này là sự việc xảy ra quá nhanh và thông tin lưu lại từ bị hại là rất ít.
Bằng tinh thần quyết tâm đến cùng, lực lượng công an phường đã tổ chức theo dõi, mật phục và bắt giữ được đối tượng sau hơn một ngày truy xét.
Ban chỉ huy công an phường chỉ đạo cán bộ chiến sĩ với tinh thần quyết tâm cao độ đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đã thành lập các tổ công tác tiến hành truy vết các hướng di chuyển theo camera cũng như là người biết việc.
Đến rạng sáng ngày mùng 2 Tết thì tổ công tác của công an phường đã phát hiện đối tượng nghi vấn và bắt giữ.
Đối tượng thực hiện vụ cướp giật trên là Mai Viết Trung, 21 tuổi, quê Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tại cơ quan công an, Trung thừa nhận do thấy bị hại sơ hở nên nảy sinh ý định và thực hiện việc cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Có được điện thoại, Trung đã mò ra mật khẩu và rút hết 6 triệu đồng trong tài khoản của bị hại.
Ngoài ra, Trung cũng thừa nhận đã thực hiện một vụ cướp khác trước đó. Qua thử test.

Các đối tượng bây giờ nó lợi dụng sơ hở của bà con nhân dân mình để thực hiện hành vi trộm cắp và táo tợn hơn là cướp giật tài sản.
Với thành tích xuất sắc này, lãnh đạo công an huyện Thanh Khê và Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường Tân Chính đã đến biểu dương, khen thưởng cho tập thể cán bộ chiến sĩ công an phường.
Chính sự vào cuộc quyết liệt của công an cơ sở đã ngăn chặn kịp thời thủ phạm, mang lại niềm vui cho nhân dân trong ngày đầu năm mới.
Đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết vừa bàn giao các đối tượng và tang vật trong vụ đánh bạc xảy ra tại xã Tân Phú, huyện Châu Thành cho Công an xã Tân Phú tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
đội cảnh sát hình sự công an huyện châu thành tỉnh bến tre cho biết vừa bàn giao các đối tượng và tăng vật trong vụ đánh bạc xảy ra tại xã tân phú huyện châu thành cho biết vừa bàn giao các đối tượng và tăng vật trong vụ đánh bạc xảy ra tại xã tân phú
Từ ngày 1 tháng 2 đến khi bị bắt, Tân đã bán được 17 dàn pháo hoa phun viên.